Hội nghị tham vấn quan chức cao cấp ASEAN Trung Quốc lần thứ 26 đã được diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng, trưởng som ASEAN của Việt Nam.
Đại diện cho Việt Nam trong vai trò Chủ tịch ASEAN dự hội nghị.
Tại hội nghị, đại diện Trung Quốc đánh giá cao năng lực ứng phó chủ động tích cực của ASEAN.
Trước các thách thức từ sự bùng phát của dịch bệnh COVID-19.
Trung Quốc tiếp tục khẳng định coi trọng vai trò của ASEAN trong thúc đẩy đối thoại.
Hợp tác, duy trì ổn định và thịnh vượng ở khu vực.
Về phần mình, các nước ASEAN khẳng định Trung Quốc luôn là một trong các đối tác hàng đầu của ASEAN.
Là đối tác thương mại lớn nhất của ASEAN, đóng vai trò quan trọng trong duy trì hòa bình.
Ổn định và hợp tác ở khu vực.
Về định hướng hợp tác thời gian tới, hai bên nhất trí cần tiếp tục cách tiếp cận song trùng.
Vừa kiểm soát ngăn chặn dịch bệnh, vừa nỗ lực thúc đẩy phục hồi.
Từng bước khôi phục các hoạt động kinh tế, giao thương theo trạng thái bình thường mới.
Trong vai trò Chủ tịch ASEAN, Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng cho biết.
Trong thời gian tới, ASEAN và Trung Quốc với tư cách là đối tác chiến lược của nhau.
Cần tiếp tục tăng cường phối hợp ứng phó hiệu quả với dịch bệnh.
Đồng thời đẩy mạnh hợp tác giảm thiểu tác động kinh tế xã hội của dịch bệnh.
Hướng tới phục hồi bền vững cũng như tiếp tục thúc đẩy triển khai các nội dung hợp tác.
Đã được lãnh đạo hai bên nhất trí.